Đốt pháo hoa sáng trên xe ô tô Jeep rồi điều khiển xe chạy quay tròn.
Sau đó thì múa côn nhị khúc làm náo loạn cả một ngã tư trước trung tâm thương mại.
Với hành vi này, vào chiều tối ngày 25 tháng 1, đối tượng Dương Công Hiệu.
Sinh năm 1977, trú tại phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá bắt tạm giam 2 tháng.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Vào khoảng 6 giờ ngày 25 tháng 1, Hiệu điều khiển xe ô tô Jeep mang biển số 65A02599.
Trên xe có để 4 viên pháo hoa sáng, chạy đến một ngã tư trong trung tâm thương mại.
Tại Rạch Sỏi đốt rồi lái xe chạy vòng tròn gây náo loạn.
Sau đó Hiệu lấy côn nhị khúc đứng giữa ngã tư múa võ.
Làm mất an ninh trật tự và làm ảnh hưởng đến người đi đường.
Cũng như là người dân sinh sống và làm việc ở gần đó.
Trước đó, Hiệu đã từng thực hiện hành.
Vi này và đã được mọi người nhắc nhở.
Thế nhưng Hiệu vẫn phớt lờ và cho rằng việc làm này khiến cho đối tượng cảm thấy rất vui.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.